Vâng, hôm nay là ngày cuối cùng của năm Tân Sửu và chỉ còn vài giờ nữa thôi thì là thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và chào đón năm mới, năm Nhâm Dần 2021.
Và trong những thời điểm đặc biệt như ngày hôm nay thì đã có rất nhiều những chia sẻ của cư dân mạng.
Đó có thể là những niềm vui, những kỷ niệm đẹp và cũng có cả những luyến tiếc khi nhìn lại một năm đã qua.
Vâng, tôi nghĩ là khi chúng ta nhớ về những điều đó thì đó cũng sẽ trở thành một động lực để chúng ta có thể nỗ lực hơn, cố gắng nhiều hơn nữa.
Để những mục tiêu đã được đặt ra sẽ trở thành hiện thực trong 365 ngày sắp tới.
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng theo dõi những chia sẻ của cư dân mạng, cùng đón chờ Tết Nhâm Dần đầy lạc quan và kỳ vọng.
Trang trí nhà đón Tết, mang Tết về cho mẹ, Tết đến thật rồi.
Rất nhiều những hashtag cùng những hình ảnh độc đáo thú vị nhưng tràn ngập sự yêu thương.
Đã được đông đảo cư dân mạng chia sẻ.
Tổng kết một năm cũ đã đi qua.
Với mỗi người, đây sẽ là thời gian trả lời câu hỏi.
Năm qua mình đã làm gì?
Năm nay ăn vài lần Tết Covid thấy thời gian trôi qua thật nhanh.
Một năm khó khăn với rất nhiều người và ngay cả bản thân mình cũng vậy.
Dịch bệnh là điều không ai mong muốn, nhưng vẫn giữ được sức khỏe như hôm nay cũng là điều mình cảm thấy may mắn.
Nhiều dự tính năm qua đã thay đổi.
Tuy nhiên tôi đã lựa chọn và tìm thấy một công việc phù hợp với bản thân cùng với việc lập gia đình.
Với tôi, đây là một năm không quá tệ.
Với tôi, quãng thời gian hơn 4 tháng tại thành phố Hồ Chí Minh thật sự không thể nào quên trong năm qua.
Nơi tôi và các đồng nghiệp của mình đã cùng nhau đi qua từng ngày để cùng giúp đỡ các bệnh nhân hồi phục vì Covid.
Một ký ức có cả vui, buồn.
tết đoàn viên đây là điều dù bất kỳ là ai
Đoàn viên, đây là điều dù bất kỳ là ai.
Dù đang ở nơi đâu, vẫn luôn dành sự ấp ủ và mong chờ.
Trên cộng đồng mạng, những câu chuyện về Tết đoàn viên đã được chia sẻ.
Nỗi niềm của riêng mỗi người nhưng cũng là tâm sự chung khi nhắc nhở chúng ta về một cái Tết đoàn viên.
Thế nào để thật sự ý nghĩa trọn vẹn.
Cả gia đình mình đều không may bị nhiễm covid mười chín.
Thời gian đó thực sự thử thách và cho đến hôm nay khi tất cả đều bình an.
Được cùng nhau gói bánh chưng, sắm Tết mới cảm nhận được giá trị gia đình đáng quý ra sao.
Tết là để về nhà, là để sum họp.
Với tôi, những ngày Tết bên gia đình bạn bè, được gặp lại nhau sau một năm, đó thực sự rất ý nghĩa.
Sau thời gian dịch bệnh vừa qua, Tết năm nay gia đình mình đã thiếu đi các thành viên.
Thực sự buồn, mong rằng tất cả chúng ta đều trân trọng những gì đang có, được gặp nhau trong ngày Tết.
Đi nước ngoài hơn 6 năm, đây là năm đầu tiên tôi ăn Tết xa nhà.
Không thể đặt được vé máy bay về Việt Nam.
Năm sau, mong rằng dịch bệnh sẽ được kiềm chế để tất cả gia đình được sum vầy ngày Tết.
Ngày vui Tết và những giá trị của Tết vẫn là điều không bao giờ thay đổi.
Cùng với những sẻ chia là những lời chúc năm mới, lời gửi gắm tốt đẹp nhất của mỗi cư dân mạng đến tất cả những người thân, gia đình, bạn bè xung quanh chúng ta.
Để Tết của năm nay vui hơn Tết của năm qua và an yên hơn trong 365 ngày tới đây.
Mong chúng ta luôn vui vẻ hạnh phúc bên nhau, mong dịch bệnh sẽ qua đi nhanh chóng để tất cả mọi người đều có được sức khỏe.
Năm Nhâm Dần đã đến, cầu cho những khó khăn vất vả của năm cũ không còn xuất hiện trong năm mới này.
Chúc những người xung quanh an yên, vui vẻ, hạnh phúc, thành công tất thắng.
Năm Nhâm Dần không ước nguyện gì.
Ngoài việc mong cha mẹ người thân của tôi sức khỏe dồi dào, vạn sự thành công, cầu được ước thấy.
Vậy là một năm mới nữa sắp gõ cửa.
Bạn có những mong ước gì trong một năm tới đây?
Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
Và xin kính chúc những khán giả của ANTV một năm mới sức khỏe, vạn sự như ý.
Và hãy luôn là những khán giả đồng hành cùng ANTV.